Và mở đầu chương trình sẽ là một số thông tin dự báo thời tiết đáng chú ý.
Thưa quý vị, vài ngày vừa qua thì chúng ta đã cảm nhận rõ hơn về cái lạnh của mùa đông miền Bắc.
Tuy nhiên thì ngày hôm nay theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hình thái thời tiết khu vực Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, sẽ duy trì trạng thái nắng ấm và khô ráo vào buổi trưa.
Đêm và sáng sớm thì trời rét, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 16 đến 24.
Trong khi đó thì tại miền Trung, lượng mưa sẽ giảm dần và chấm dứt vào chiều nay.
Tuy nhiên, hiện tượng sạt lở đất vẫn có nguy cơ cao xảy ra dù nắng lên trong 3 ngày cuối tuần.
Người dân cần hết sức cảnh giác với các vết nứt lún quanh nhà mình hoặc trên đường đi lại.
Vâng, và mưa giảm trời chuyển nắng thì người dân các tỉnh Trung Bộ cũng cần phải khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Có thể là tranh thủ dọn dẹp môi trường và nguồn nước để đề phòng dịch bệnh.
Và thông tin dự báo chi tiết sẽ có ở phần sau của chương trình.
Còn ngay bây giờ xin mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.